Chặt chẽ với các lực lượng chức năng, quyết tâm chung sức, không quản ngại khó khăn, thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch, phòng chống các loại tội phạm, bảo đảm giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố. Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang vừa ra lệnh tạm giữ đối với ba đối tượng gồm Nguyễn Việt Bắc sinh năm 1990, Chu Văn Hiền và Nguyễn Thế Quyền sinh năm 1987, cùng trú tại huyện Việt Yên vì.

Một vụ hỏa hoạn lớn vừa xảy ra tại một cửa hàng chuyên phục vụ mua sắm cho thú cưng nằm trên đường Cách mạng Tháng 8, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh, khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Do cửa hàng đã bị khóa cháy cửa, lửa lan rộng uy hiếp khu dân cư lân cận, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã phải huy động nhiều phương tiện và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, triển khai chữa cháy từ nhiều hướng để khống chế, không để cháy lan.
Cơ quan chức năng xác định không có thương vong về người, song nhiều tài sản trong cửa hàng đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Còn tại tỉnh An Giang, trên đoạn đường Trần Văn Thành thuộc ấp Trung Ba, thị trấn Phú Mỹ, huyện Phú Tân, xảy ra một vụ cháy cơ sở sản xuất nhang.
Thời điểm xảy ra cháy, trong nhà không có ai. Tuy nhiên chứa nhiều nhang thành phẩm, bột nhang nguyên liệu và dây nén nên đám cháy nhanh chóng bùng phát dữ dội.
Sau hơn một tiếng đồng hồ, đám cháy được dập tắt. Ước tính thiệt hại tài sản ban đầu gần 150 triệu đồng. Nguyên nhân của vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối
Tại xã Tân Hoa, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang về tội mua bán phụ nữ và mua bán trẻ em.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn cũng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thanh Hiền, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại tổ 21, phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai về tội mua bán phụ nữ.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an huyện Văn Lãng của tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Khắc Duy, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại tổ 26, phường Minh Xuân, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.